thứ ba là coi như nguồn lợi thị sản mà cạn thiệt thì đánh bắt mình cân nói là không hiệu quả thì không có lợi thì coi như là thay vì mình đậu tàu sướng hơn là mình mang tàu đi để mà phải lo cái chi phí là khoảng một tỷ mấy cho một chiến biển thì coi như là gá nặng mà làm cũng không hiệu quả
Tàu đi để mà phải lo cái chi phí là khoảng 1 tỷ mấy cho một chuyến biển thì coi như là quá nặng mà làm không có hiệu quả. Cái nguồn lợi thủy sản của cái vùng biển ta coi như là quá cạn kiệt.
Thứ hai nữa là cái sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan ban ngành, nói chung là cả hệ thống chính trị đó, trong đó có lực lượng biên phòng, ra sức tuyên truyền vận động bà con khai thác đúng ngành nghề và đúng trên lãnh thổ Việt Nam.
Thứ ba nữa là cái nghị định 42 của Thủ tướng Chính phủ có hiệu lực từ ngày 5 tháng 7. Mà nếu ai vi phạm vùng biển nước ngoài thì bị phạt 1 tỷ, tịch thu phương tiện, tịch thu giấy phép và thậm chí truy tố trước pháp luật.
Không chỉ có các chủ tàu lâm nguy.
Mà chủ các dựa thu mua hải sản cũng đang khốn đốn.
Khi các ngân hàng tổ chức tính dụng ngại, không dám giải ngân cho các chủ tàu đầu tư cho chuyến biển, thì chủ dựa phải đứng ra lãnh phần.
Nhưng đang thời buổi khó khăn, lượng hải sản chủ tàu bán lại chủ dựa không đủ bù vào số tiền ứng trước, nên chủ tàu trở thành con nợ, còn chủ dựa trở thành chủ nợ.
Nhưng khi chủ tàu đã là chúa chởm thì chủ dựa cũng khó lòng lấy lại được tiền.
Việc ngân hàng ngại giải ngân cho các chủ tàu xuất phát từ việc nghề khai thác hải sản đứng trước thực trạng thua lỗ.
Mặt khác, nhiều thuyền trưởng tài công đưa tàu đánh bắt vi phạm vùng biển, nguy cơ bị phía nước ngoài bắt giữ rất cao.
Trong khi mỗi cặp tàu có công suất lớn, chi phí cho mỗi chuyến không dưới 1 tỷ đồng.
Nếu không được các ngân hàng hỗ trợ, chủ dựa ứng trước chỉ còn cách nằm bờ.
Một trong những nghề khai thác hải sản chủ lực ở Kiên Giang là nghề giả cào.
Một nghề có mức tiêu diệt nguồn lợi khá.

Này phân làm hai loại, cào đôi và cào chiếc.
Với cào đôi phải dùng đến hai chiếc tàu lớn kéo một dàn lưới cào.
Còn với cào chiếc thì chỉ cần một tàu kéo.
Và nghề này làm được quanh năm.
Với những đại gia trong nghề khai thác hải sản ở Kiên Giang thường chọn cào đôi.
Mỗi cặp tàu có vốn đầu tư ban đầu khoảng 15 tỷ đồng.
Nhưng thường các chủ tàu không trực tiếp có mặt trên tàu.
Mà giao tàu cho những thuyền trưởng tài công có kinh nghiệm, giỏi nghề, quản lý.
Chính từ việc phó mặt con tàu cho các thuyền trưởng tại công quản lý.
Nên nhiều chủ tàu ở Kiên Giang bị phá sản, sạt nghiệp.
Do tàu vi phạm bị nước ngoài bắt giữ tịch thu.
Bị chính quyền phạt hành chính, tước giấy phép khai thác.
tàu cá nằm bờ do nhiều nguyên nhân nhưng nguyên nhân sâu xa là nguồn loại hải sản đã cạn kiệt
tình hình sản lượng hải sản sụp giảm thực trạng tàu cá nằm bờ
Do nhiều nguyên nhân, nhưng nguyên nhân sâu xa là nguồn lợi hải sản đã cạn kiệt.
Tình hình sản lượng hải sản sụt giảm, thực trạng tàu cá nằm bờ đã được tỉnh Kiên Giang cảnh báo từ trước.
Nguyên nhân của thực trạng là do khai thác nguồn lợi một cách vô tội dạ.
Nhưng việc giải quyết vấn nạn này thì chưa.
Biển cùng với nguồn lợi hải sản vẫn chưa được giữ gìn.
Cụ thể là tình trạng cào bờ, xịp mé vẫn diễn ra hàng ngày trên các vùng biển của Kiên Giang.
Một nguyên nhân nữa khiến tàu cá nằm bờ nhiều hơn là do lao động trên tàu cá có sự xáo trộn, biến động, cung không đủ cầu.
tình trạng ngư phủ hứa đi tàu
Hứa đi tàu để mượn rồi giật tiền của chủ tàu xảy ra phổ biến.
Trong khi đó, những ràng buộc về mặt pháp lý giữa người mượn và người cho mượn tiền đơn giản.
Thời gian qua, rất nhiều vụ thủy thủ, thuyền viên ôm hành lý nhảy xuống biển, lội vào bờ hay trôi tự do trên biển được các tàu vớt được cũng từ thực trạng này.
Thường khi thủy thủ đồng ý đi bạn sẽ được chủ tàu cho ứng tiền trước.
Nên có nhiều thuyền viên cùng lúc ứng tiền của nhiều chủ tàu rồi bỏ trốn.

Cần phải thực hiện ngay những giải pháp đồng bộ để cứu nghề khai thác hải sản, một trong những nghề truyền thống lâu đời, có đóng góp lớn vào nguồn thu của tỉnh. Lúc này, chậm.